Báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư công dự án trong năm 2020-2021. Với vỏ bọc là một người giàu có, quan hệ xã hội rộng, một phụ nữ ở huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang đã khiến hàng loạt người dân sập bẫy, mất tiền hoặc mất đất, tranh chấp chồng chéo kéo dài. Phản ánh của chuyên mục Thành phố An toàn sau đây sẽ cho thấy ý nghĩa của quan điểm tiền trao cháo múc để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bà Nguyễn Thị Kim Liên, ngụ thị trấn Chợ Gạo, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang chia sẻ.
Người phụ nữ tên Phan Thị Kim Nhung là khách hàng thân thiết của bà.
Năm 2018, lợi dụng vỏ bọc giàu có, bà Nhung đã đề nghị mượn 2 tỷ đồng của bà Liên.
Để đáo hạn ngân hàng, hứa ngày hôm sau sẽ trả và có viết giấy vay nợ.
Đến hẹn, cả hai ra ngân hàng để làm thủ tục trả tiền.
Tuy nhiên bà Nhung đã cầm giấy vay nợ bỏ đi mà tiền thì chưa giao cho bà Liên. Nó biểu chị lên tới ngân hàng đi vòng ngửa sau, cái nó biểu chị đưa em giấy mượn nợ đi rồi em vô em rút. Thì giấy mượn nợ mình nghĩ cũng không biết gì mà không biết lúc đó làm sao mình cũng không biết nữa. Rồi mới đưa giấy đó thì nó chị ngồi chị đợi em đi, em vô nhà vệ sinh rồi đợi khoảng 10 phút, 10 phút à, cái mình thấy nó ở đâu không thấy, cái mới ra đi chạy ra kiếm ngoài xe thì không thấy xe nó đâu, hỏi người ta là nó đi rồi, điện thoại hoài.
Cũng bằng cách khoe khoang vẻ ngoài giàu có, bà Nhung đã cầm sổ đỏ cho bà Lê Thị Điệp.
ngụ xã Đông Sơn, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang để vay 500 triệu đồng và được bà Điệp đồng ý.
Sau đó làm hợp đồng chuyển nhượng ở văn phòng công chứng, bà Điệp giữ sổ đỏ gốc.
Tháng 5 năm 2021, bà Nhung đến nhà bà Điệp lấy lại sổ đỏ và yêu cầu viết biên nhận.
Đã nhận đủ 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi bà Điệp ký vào giấy thì bà Nhung đã kiếm cớ bỏ trốn, đến nay chưa trả tiền. Nó ký mà tay nó run run run run, nó làm nó tay run run làm kỳ lắm. Cái vừa ký xong nó mở mấy giấy tay của nó ra luôn.

tháng năm năm hai nghìn hai mươi một bà nhung đến nhà bà điệp lấy lại sổ đỏ và yêu cầu viết biên nhận

tháng năm năm hai nghìn hai mươi một bà nhung đến nhà bà điệp lấy lại sổ đỏ và yêu cầu viết biên nhận